Đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Nội chính Trung ương, Phó trưởng Ban Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng, Phó trưởng Ban Thường trực Ban Chỉ đạo Cải cách Tư pháp Trung ương đã làm việc với Tỉnh ủy Sóc Trăng về công tác nội chính, phòng chống tham nhũng và cải cách tư pháp.
Theo báo cáo của Tỉnh ủy Sóc Trăng, từ đầu năm đến nay, địa phương đã chủ động tổ chức triển khai thực hiện tốt các nhiệm vụ công tác nội chính, phòng chống tham nhũng và cải cách tư pháp.
Tỉnh ủy đã xây dựng quy chế phối hợp giữa Ban Nội chính Tỉnh ủy và các tổ chức cơ sở Đảng, ngành chức năng, chỉ đạo các cơ quan đơn vị liên quan xử lý các vụ việc, vụ án theo đúng pháp luật, kiện toàn Ban chỉ đạo phòng chống tham nhũng tỉnh.
Tuy nhiên, việc tự kiểm tra phát hiện tham nhũng của một số cơ quan đơn vị còn ít.
Công tác kiểm tra giám sát của các tổ chức đảng, đoàn thể còn hạn chế.
Tỉnh Sóc Trăng đã kiến nghị Trung ương tiếp tục hỗ trợ địa phương tháo gỡ những khó khăn, vướng mắc để công tác phòng chống tham nhũng hiệu quả hơn.
Tại buổi làm việc, lãnh đạo các ngành chức năng tỉnh đã giải trình làm rõ những thắc mắc của đoàn về các vụ án tồn đọng kéo dài.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Phan Đình Trạc đã ghi nhận và đánh giá cao những kết quả đạt được của tỉnh Sóc Trăng trong công tác nội chính và phòng chống tham nhũng thời gian qua.
Đồng chí đề nghị thời gian tới, Tỉnh ủy tiếp tục lãnh đạo, chỉ đạo thực hiện tốt các chỉ thị, nghị quyết của Đảng, pháp luật của nhà nước về nội chính và phòng chống tham nhũng.
Tỉnh cần tập trung thực hiện tốt công tác bảo đảm an ninh trật tự, đấu tranh phòng chống các loại tội phạm và đảm bảo an ninh chính trị trên địa bàn.
Thực hiện công tác điều tra truy tố, xét xử nghiêm minh và đúng pháp luật.
Lãnh đạo thực hiện tốt công tác thanh tra kiểm tra giám sát, tiếp nhận công dân và giải quyết khiếu nại tố cáo, rà soát giải quyết dứt điểm các vụ khiếu kiện kéo dài phức tạp, dư luận xã hội quan tâm.
Không để xảy ra điểm nóng, tập trung chỉ đạo dứt điểm các vụ án tham nhũng đã xảy ra trên địa bàn, đồng thời đoàn ghi nhận những kiến nghị của địa phương và sẽ đề nghị Trung ương xem xét giải quyết.